Ngày hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo kết quả điều tra, xử lý vụ án hình sự về tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán Post, công ty cổ phần xây dựng Faros và các công ty liên quan do Trịnh Văn Quyết.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và đồng phạm thực hiện.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định trong thời gian từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế, em gái Quyết, cùng đồng phạm thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART thu lợi bất chính hơn.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế và 18 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan thực hiện lập và ký khống hồ sơ chứng từ góp vốn khống.
Làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với 4 bị can.
Gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can Nguyễn Thiện Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra vụ án hình sự.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố Trịnh Văn Quyết và đồng phạm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cao Bằng vừa ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại công ty Bảo Việt Cao Bằng và ra quyết định khởi tố tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Hoàng Thị Minh Hiền, sinh năm 1973, trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, giám đốc công ty Bảo Việt Cao Bằng.
Nhận được nguồn tin phản ánh của quần chúng nhân dân về sai phạm trong công tác thu chi tài chính của công ty Bảo Việt Cao Bằng trong năm 2020 và 2021.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Cao Bằng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, điều tra xác minh.
Bước đầu lực lượng chức năng xác định công ty Bảo Việt Cao Bằng trực thuộc Tổng công ty Bảo hiểm.
Bảo Việt đã lợi dụng các quy định về việc các đại lý được thanh toán tiền hoa hồng, tiền hỗ trợ khi tham gia bán bảo hiểm.
Để kê khai các hợp đồng bảo hiểm do cán bộ công ty Bảo Việt trực tiếp khai thác thành các bảo hiểm của đại lý của công ty Bảo Việt Cao Bằng bán.
Sau đó làm thủ tục thanh toán tiền hoa hồng, tiền hỗ trợ, ký nhận tiền khống cho các đại lý.
Hành vi sai phạm trên của công ty Bảo Việt Cao Bằng đã gây thiệt hại cho Tổng công ty Bảo hiểm Bảo Việt hơn 1,8 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Phạm Thị Vân, trú tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, một số người dân tố giác về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền lớn bằng hình thức nhận làm thủ tục chuyển mục đích sử dụng đất tại huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An.
Thông qua môi giới và trao đổi qua lại, đối tượng đã yêu cầu nạn nhân phải đưa số tiền 5 tỷ đồng để làm chi phí thực hiện các việc.
Mục đích sử dụng đất từ đất rừng sản xuất sang đất ở nông thôn.
Để tạo lòng tin, Vân đã tiến hành làm và gửi hình ảnh giấy tờ giả để nạn nhân chuyển 3,7 tỷ đồng rồi sau đó mất liên lạc.
Nhận thấy hành vi của Vân có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản, bị hại đã làm đơn trình báo tới văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An.
Làm việc với cơ quan điều tra, Vân khai nhận do nợ nần và muốn có tiền tiêu xài cá nhân nên đã thực hiện hành vi trên. Thưa quý vị, như chúng
Tôi đã đưa tin trước đó, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Phan Đình Hùng, sinh năm 2002, trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Cao Văn Tuấn sinh năm 1993, trú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đặc biệt, nhóm đối tượng này đã tiếp tay cho tội phạm nước ngoài lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân.
Dù đã biết nhiều về các phương thức lừa đảo trên không gian mạng, song chị Lan Anh không ngờ có ngày mình lại trở thành nạn nhân. Nhân viên ngân hàng hỏi em là có muốn mở thẻ tín dụng.
Hạn mức 96 triệu không, với có rất nhiều những cái ưu đãi thì em thấy là cũng không có vấn đề gì nên là em đồng ý mở thẻ. Tuy nhiên là cái quá trình mở thẻ thì diễn ra chỉ qua điện thoại, tức là online. Họ có yêu cầu là em phải chụp cái căn cước công dân để chứng minh được là đúng chủ thẻ.
Sau đó là gửi đọc người ta đọc được cho em 6 cái số đầu thẻ và yêu cầu em là cung cấp 4 số cuối thẻ để nâng được cái hạn mức tín dụng đúng như với thẻ.
Sau đấy họ có một cái OTP gửi về máy.
Em đọc cái họ xong thì cái thẻ của em đã bị trừ một số tiền là 90.
150 nghìn.
Trước trình báo của người dân, Công an quận Nam Từ Liêm đã điều tra xác minh và bắt giữ hai đối tượng liên quan là Phan Đình Hùng và Cao Văn Tuấn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hùng khai nhận từ đầu tháng 7 năm 2023, đối tượng tham gia vào một nhóm có tên là nhóm 1TD trên ứng dụng Telegram do đối tượng người Trung Quốc hiện đang cư trú tại Campuchia điều hành.
Thì lúc đầu là bên kia chỉ bảo gửi họ và tên, số điện thoại, địa chỉ nhận hàng.
Là chỉ việc là nhận hàng xong đi đem đi bán và chuyển tiền lại bên kia.
Một thời gian sau thì bên kia là có hướng dẫn cách làm.
Như các đối tượng ở nước ngoài là có gửi ảnh thẻ tín dụng, mặt trước mặt sau, với là thông tin thẻ, số tiền.
Sau khi gửi thì em có lên trang web là của Thế Giới Di Động mua điện thoại iPhone với bằng số tiền của thẻ, hạn mức thẻ.
Sau khi nhập xong thì em có bảo là.
Có OTP chưa anh? Và sau khi nói xong thì bên kia nó sẽ gửi OTP cho em. Và khi em nhập OTP vào thì giao dịch thành công. Sau đó em lấy được điện thoại đi tiêu thụ, xong là trả về bên kia số tiền còn lại, còn em giữ lại 10 tới 15%. Đối tượng hiện nay khai nhận, đối tượng cũng không nhớ rõ chính xác.
Nhưng mà khoảng từ 250 đến 300 cái máy điện thoại các đối tượng mua sử dụng, chủ yếu là của hãng iPhone.
Các đối tượng này sau khi mà mua xong.
Các đối tượng này bán với giá thấp hơn để tiêu thụ và lấy số lượng tiền này chuyển ra nước ngoài.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã chiếm đoạt của rất nhiều cá nhân trên cả nước, ước tính số tiền chuyển ra nước ngoài lên đến nhiều tỷ đồng.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân, các đối tượng lừa đảo thường sử dụng đầu số 028 được cấp tại Việt Nam.
Để thực hiện các cuộc gọi, nhắn tin từ nước ngoài về, giả mạo dịch vụ của ngân hàng trong nước.
Chính vì vậy, người dân cần cẩn trọng khi nghe máy liên quan đến mở thẻ, nâng mức hạn thẻ tín dụng.
Để tránh bị chiếm đoạt quyền sử dụng thẻ cá nhân.
Tiếp tục với các tin tức khác, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết.
Vừa tiến hành theo dõi và bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng gồm Phạm Duy Hải, chú tại huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An và Nguyễn Quốc Lợi, chú tại phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Theo điều tra ban đầu, các trinh sát phát hiện nhà của Lợi thường xuyên có một số đối tượng liên quan đến ma túy tụ tập.
Qua kiểm tra nhà Lợi, bên trong có 19 gói ma túy heroin, một cân điện tử, một khẩu súng chứa 10 viên đạn đã lên nòng.
Kiểm tra nơi ở của Hải tại phường Tân Chính, thu hồi thêm hai gói heroin. Tổng số lượng ma túy thu giữ được là khoảng 100 gram heroin.
Hải khai nhận móc nối với các đối tượng mua bán ma túy trên mạng xã hội, lấy về phân chia và bán lại kiếm lời.
Cơ quan chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xảy ra tại căn nhà số 42 trên 21 đường Đồng Thiện, phường Kênh Dương, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng vào sáng ngày hôm nay.
Lực lượng cứu nạn đã dập tắt được đám cháy và cứu được ba người dân an toàn.
Nhận được tin báo cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hải Phòng đã cử xe chữa cháy cùng với cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Vào thời điểm tiếp cận hiện trường, lửa đã cháy lớn tại khu vực tầng 1 của căn nhà 3 tầng.
Trong nhà có 3 người mắc kẹt. Lực lượng chức năng đã hướng dẫn 3 người dân chạy lên tầng 3 để tránh lửa và khói.
Cùng với đó khẩn trương triển khai tổ trinh sát, đeo mặt nạ phòng độc lên cứu ba người xuống nơi an toàn và nhanh chóng dập tắt đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, ba người dân được cứu nạn là sinh viên và người lao động thuê trọ tại căn nhà trên.
Đám cháy đã thiêu rụi tầng 1 cùng với hai xe máy trong nhà.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, thực hiện hiệp định hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 trụ sở tại phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa tổ chức lễ khai giảng khóa bồi dưỡng nghiệp vụ công an cho cán bộ Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia năm 2022.
Tại lễ khai giảng, Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Ngọc Hoa, Hiệu trưởng Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 cho biết.
Nhà trường sẽ dành những gì tốt nhất cho học viên khóa học.
Đồng thời hy vọng những kiến thức, kỹ năng nghiệp vụ mà học viên được trang bị sẽ phục vụ hiệu quả.
Thiết thực cho các học viên khi trở về đơn vị công tác, góp phần ổn định hòa bình, an ninh trật tự.
Và quan hệ hữu nghị truyền thống của hai đất nước, hai dân tộc Việt Nam Campuchia.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chương trình hành động số 38 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về thực hiện chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị, tăng cường nâng cao hiệu quả công tác.
Phòng, chống và kiểm soát ma.
Túy. Tại hội nghị, Đại tá Mai Hoàng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh thông tin.
Tính riêng 10 tháng năm 2023, tội phạm về ma túy đã tăng 826 vụ so với cùng kỳ năm 2022.
Bên cạnh đó, việc xuất hiện các băng nhóm tội phạm gia công, bào chế, sản xuất ma túy tổng hợp từ bột ma túy.
Hoặc tiền chất ma túy theo các công thức, quy trình hướng dẫn trên các trang mạng xã hội ẩn danh.
Điển hình, tháng 4 năm 2000.
Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá đường dây do Trí Cá Voi cầm đầu thực hiện, nghiên cứu, sản xuất thuốc lắc tại khu dân cư.
Và vụ 4 tiếp viên hàng không bị lợi dụng xách ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Đối tượng Chí Cá Voi thì nhập lậu ma túy từ các nước châu Âu vào và có thuê một sinh viên.
Có trình độ học vấn cao tại cái trường khoa học và có am hiểu về lĩnh vực về hóa chất.
Và chỉ còn thiếu đúng một chất nó đang nghiên cứu.
điển hình tháng bốn năm hai nghìn hai mươi ba

Quan đến 4 tiếp viên hàng không ấy thì chúng.

Và ma túy tổng hợp từ khu vực Tam Giác Vàng về các tỉnh giáp biên giới Lào, Campuchia.
Sau đó vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Cho thấy tinh thần đấu tranh quyết liệt của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Liên ngành tư pháp thành phố và công an các tỉnh giáp ranh.
Liên ngành tư pháp của chúng tôi gồm cơ quan cảnh sát điều tra.
Tòa án, Viện kiểm sát và tòa án, chúng tôi đã trao đổi với nhau.
Có những tài liệu liên quan đến hình ảnh rồi sao kê tài khoản.
Rồi lời khai của các đối tượng thì chúng tôi đã phá tan những cái băng nhóm này.
Hội nhóm kín này thể hiện cái tính hiệp đồng rất là tốt, rất đoàn kết.
Và ngoài lực lượng ma túy ra thì cảnh sát đặc nhiệm của phòng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát giao thông, công an các quận huyện cũng đã phối hợp với nhau.
Và đặc biệt là thông tin về các đối tượng lưu động của công an 6 tỉnh giáp ranh.
Phát huy những kết quả đạt được sau 3 năm thực hiện chương trình hành động số 38.
Của Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Về triển khai thực hiện chỉ thị số 36 của Bộ Chính trị về tăng cường.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống và kiểm soát ma túy trên địa bàn thành phố.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các lực lượng chức năng như công an, bộ đội biên phòng.
Hải quan cần tổ chức tốt công tác nắm tình hình, kiểm soát, phòng ngừa.
Đặc biệt là ở các cửa khẩu, địa bàn trọng điểm nhằm ngăn chặn tối đa.
Không để tội phạm ma túy lợi dụng thành phố Hồ Chí Minh làm địa bàn sản xuất, tàng trữ, trung chuyển ma túy.
Tại tỉnh Tiền Giang, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết 17 năm.
Giải báo chí quốc gia và triển khai chương trình hỗ trợ báo chí chất lượng cao.
Năm 2023 và năm 2024 đối với 19 tỉnh thành khu vực phía Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu tham dự đã phân tích, đánh giá kết quả đạt được.
Qua 17 năm tổ chức Giải báo chí quốc gia, cũng như những khó khăn vướng mắc.
Và những bất cập hiện nay trong quá trình tổ chức giải.
Để từ đó đưa ra những đề xuất, giải pháp nhằm đổi mới.
Hoạt động cho phù hợp với xu thế chuyển đổi số.
Nâng cao hơn nữa vị thế của giải chuyên ngành lớn nhất cả nước.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng đánh giá kết quả một năm thực hiện.
Chương trình hỗ trợ chất lượng cao giai đoạn mới, để từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm.
Tiếp tục quán triệt và thực hiện hiệu quả chương trình hỗ trợ các tác phẩm báo chí.
chất lượng cao trong các năm hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn
Thưa quý vị, rùa biển Bạch Tạng được các nhà khoa học nhận định là cực kỳ quý hiếm.
Vừa chào đời tại trung tâm ấp trứng Let's Get Cracking, huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Blanche là một chú rùa Chelonia mydas, hay được biết đến là rùa biển xanh.
Được sinh ra với hội chứng suy giảm sắc tố, một tình trạng đột biến gen hiếm.
Khiến hắc tố ở da và vỏ của Blanche bị suy giảm.
Mặc dù không có thông số chính xác về tỷ lệ mắc bệnh bạch tạng ở rùa biển.
Nhưng theo các nhà khoa học, những chú rùa con mắc hội chứng trên là rất hiếm.
Một số nhà sinh vật học biển ước tính tỷ lệ gặp phải là một trong hàng trăm nghìn quả trứng rùa biển được ấp nở.
Ban tổ chức nhạc hội A Wonder Winter vừa xác nhận nhóm nhạc Mỹ Maroon 5 sẽ tham gia chương trình.
Vào đêm diễn ngày 16 tháng 12 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang trong lần đầu tiên đến với Việt Nam.
Đơn vị tổ chức nhạc hội A Wonder Winter Festival ở Phú Quốc, Kiên Giang xác nhận.
Sáu thành viên nhóm nhạc Maroon 5.
Nhạc phẩm đạt gần 4 tỷ lượt xem trên YouTube.
Phía ban tổ chức và nhóm nhạc đạt thỏa thuận vào đầu tháng 10 năm 2023.
Từ 20 h ngày 2 tháng 11, tất cả hàng vé nhạc hội sẽ mở bán.
Giới hạn số lượng ghế cao cấp và siêu cao cấp.
Thông tin sơ đồ từng khu vực sẽ công bố trong tuần này.
Tính từ đầu năm 2023 đến hết ngày 22 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 33 trường hợp mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Tất cả các bệnh nhân đều là nam giới.
Đáng chú ý là trong số 33 người bệnh trên thì có tới 85% là bệnh nhân đồng tính nam.
Tại cuộc họp về tình hình dịch bệnh đậu mùa khỉ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Bệnh đậu mùa khỉ tại Việt Nam hiện nay cũng tương đồng với tình trạng bệnh trên thế giới.
Bệnh nhân đậu mùa khỉ đến khám và sống tại tp hcm đều là nam giới.
Trong khi đó, trên thế giới ước tính 95% bệnh nhân là nam.
Đáng chú ý, có 85% là bệnh nhân đồng tính nam mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Hiện trong cộng đồng vẫn còn có những người mắc bệnh nhưng không đi khám.
Nhất là đối với loại bệnh có thể tự khỏi như đậu mùa khỉ.
Người có hát hay không có hát thì cái nguy cơ bị nhiễm mpox.
Khi mà có tiếp xúc nguy cơ cao là như nhau, nguy cơ là như nhau.
Tuy nhiên chúng ta quan tâm một tại sao cái bệnh nhân là những người có HAP thì.
Cái nguy cơ mà bị có thể nếu như không được chăm sóc và điều trị ARV.
Một cách đều đặn, đầy đủ theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thì những người có thể dẫn đến tình trạng suy giảm miễn dịch.
Hoặc là những cái nguyên nhân suy giảm miễn dịch khác.
Thì những cái người suy giảm miễn dịch này.
Thì có thể là nếu nhiễm mpox thì sẽ bị nặng hơn.
Sẽ là rơi vào nhóm nguy cơ cao.
Thì ở đây chúng ta sẽ thấy vấn đề.
Là không thể đánh đồng cái chuyện là mpox với lại HIV.
Nhiễm người có H hay không có H thì đều có thể nhiễm Mpox như nhau.
Theo các chuyên gia dịch tễ, việc bệnh nhân đậu mùa khỉ tử vong.
Có thể do trùng hợp vì những bệnh nhân bị suy giảm miễn dịch.
Như ung thư giai đoạn cuối, người đang hóa trị, người bị các bệnh nền.
Thì đều có nguy cơ tử vong nếu bị lây nhiễm đậu mùa khỉ.
Trong đó, nhóm MSM là nhóm có nguy cơ rất cao bị lây nhiễm đậu mùa khỉ.
Đậu mùa khỉ thì nhìn ở ngoài rất là dễ biết là nó phát bóng nước ra.
Và thông tin đọc được thì người ta mới đi khám bệnh.
Cho nên khi mình thấy một người đậu mùa khỉ á, thì phải thử xem người ta có HIV hay không.
Thử xem người ta có giang mai hay không và phải điều trị kịp thời hai cái bệnh đó.
Chứ còn bản chất của bệnh đậu mùa khỉ là chỉ khi nào mà họ suy giảm miễn dịch rất nặng á.
Thì chính cái con đậu mùa khỉ đó nó tấn công vô cùng với rất là nhiều cái con khác.
Làm cho bệnh nặng hơn.
Mấy khó khăn nhất của nhà máy SM hiện nay đó, nó có chia làm hai cái nhóm.
Nhóm thứ nhất là vị thành niên.
Vị thành niên thì họ giấu, giấu kể cả gia đình luôn.
Cho nên họ quan hệ rất là thoải mái và không thể nào mà tiếp cận y tế được.
Để mà có biện pháp phòng ngừa cũng như là huấn luyện về vấn đề phòng ngừa bệnh đậu mùa khỉ.
Theo tôi thì nên những cái nhóm nó phải tự nhận ý thức của mình.
Và lắng nghe những cái tuyên truyền đó.
Tại vì hiện nay phòng ngừa nó không phải là quá khó.
Để phòng chống bệnh bùng phát trên địa bàn, ngành y tế thành phố đã tăng cường giám sát.
Tiến hành tập huấn cho tất cả các phòng khám, bệnh viện trên địa bàn.
Người dân khi phát hiện người thân hoặc những người xung quanh có triệu chứng cảnh báo bệnh.
Cần tăng cường vận động, tư vấn cho người bệnh đến các cơ sở y tế thăm khám và điều trị.
Khi biết bản thân mắc bệnh thì cần đến ngay cơ sở y tế để được thăm khám.
Hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh.
Hôm nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thông báo kết quả điều tra.
Xử lý vụ án hình sự về tội thao túng thị trường chứng khoán và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS.
Công ty cổ phần xây dựng Pharos và các công ty liên quan do Trịnh Văn Quyết.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC và đồng phạm thực hiện.
Quá trình điều tra đến nay có đủ căn cứ xác định.
Trong thời gian từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm.
2022, Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế, em gái Quyết, cùng đồng phạm thực hiện hành.
Vi thao túng thị trường chứng khoán đối với 5 mã cổ phiếu AMD, HAI, GAB, FLC, ART thu lợi bất chính hơn 723 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định khởi tố đối với Trịnh Văn Quyết.
Trịnh Thị Minh Huế và 18 bị can khác về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2016, với mục đích chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán.
Trịnh Văn Quyết chỉ đạo thuộc cấp và các cá nhân có liên quan.
Thực hiện lập và ký khống hồ sơ chứng từ góp vốn khống, làm tăng khống vốn chủ sở hữu của công ty.
Để bán chiếm đoạt hơn 3.620 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã làm rõ hành vi phạm tội và ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Đối với 4 bị can gồm Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Ra quyết định khởi tố bị can đối với một bị can Nguyễn Thiện Phú về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 28 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra vụ án hình sự.
Và chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị truy tố Trịnh Văn Quyết và đồng phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Đỗ Trung Phúc.
Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng.
Và Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng.
Cùng về tội giả mạo trong công tác.
Kết quả điều tra xác định năm 2021, số lượng học viên đăng ký học lái xe tại trung tâm đào tạo.
Và sát hạch lái xe cơ giới đường bộ tỉnh Cao Bằng tăng đột biến so với năm trước.
Trung tâm không đáp ứng được số lượng giáo viên dạy thực hành và số xe tập lái theo quy định.
Do vậy, Đỗ Trung Phúc và Nguyễn Mạnh Hùng đã chỉ đạo nhân viên lập các giấy tờ sổ sách phân công.
Theo dõi đào tạo không đúng với thực tế, với mục đích hợp thức hóa hồ sơ cho học viên học lái xe.
Đủ điều kiện thi chứng chỉ nghề, thi sát hạch lái xe.
Ngày 27 tháng 10 năm 2023, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Đỗ Trung Phúc, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Mạnh Hùng. Hơn 108.
Sản phẩm thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh Hà Nam phát hiện và thu giữ.
Đây là vụ vi phạm lớn nhất từ trước đến nay đối với mặt hàng thuốc lá điện tử trên địa bàn tỉnh Hà Nam nói riêng và cả nước nói chung.
Ngày năm tháng 10, tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật trong quá trình sản xuất.
Kinh doanh hàng hóa dịch vụ của công ty trách nhiệm hữu hạn hoặc khoa học kỹ thuật Vĩnh Phát.
Địa chỉ khu công nghiệp Châu Sơn, phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, do Đào Thị Yến làm giám đốc.
Lực lượng chức năng phát hiện công nhân của công ty đang gia công, đóng gói số lượng lớn sản phẩm thuốc lá điện tử. Đây này, em ơi. Hàng ơi.
Làm việc với lực lượng chức năng, đại diện công ty không xuất trình được hóa đơn chứng tử, tài liệu chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng đã thu giữ trên 108.000 sản phẩm thuốc lá điện tử, gần 1,2 tấn vỏ hộp thuốc lá điện tử, 24 kg tem nhãn, 16 kg dung môi tẩy rửa.
Hai máy hàn nhiệt và một máy đóng màng túi bóng.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa có dấu hiệu vi phạm trên để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù không còn mới nhưng gần đây lại rộ lên tình trạng một số đối tượng mạo danh một số sản thương mại điện tử nổi tiếng như Shopee hay Lazada thông báo trúng thưởng hoặc tặng quà để tri ân.
Để nhận được quà tặng thì khách hàng phải trả phí vận chuyển với số tiền giao động từ vài trăm đến vài triệu đồng.
Nhưng quà tặng khi nhận được nhỏ hơn rất nhiều so với số tiền phí vận chuyển mà khách hàng gửi cho các đối tượng. Nhiều người cả tin đã sập bẫy lừa đảo của chiêu trò này.
là khách hàng thường xuyên của sản thương mại điện tử shopee khi nhận được cuộc gọi thông báo từ sản thương mại tặng quà chi ân khách hàng ban đầu anh quang cũng khá ngoài nghi
tuy nhiên đối tượng đã chia sẻ rất nhiều thông báo

Thủ đoạn của các đối tượng là gọi điện tự xưng nhân viên website thương mại điện tử lớn, thông báo tri ân khách hàng, quà tặng có giá đến hàng triệu đồng.
Nhằm tạo lòng tin cho khách hàng, các đối tượng còn làm giả rất nhiều thông tin từ bằng chứng là các công văn, thẻ.
Với những cái món quà tri ân của các cái trang thương mại điện tử hiện nay thì có thể thấy rằng là rất là nó không phải là cái hình trạng phổ biến.
Cho nên là hết sức cảnh giác với những cái việc là có những cái cuộc gọi lạ của các số lạ đến nhân danh bất cứ ai, có thể là trang thương mại điện tử hoặc là một cái đơn vị, một cái công ty, một cái doanh nghiệp nào đó tri ân khách hàng bằng cách gửi quà tặng.
Thì cái chuyện này có thể là cái chuyện bình thường, nhưng mà cái điều cần thiết là phải cảnh giác.
Cảnh giác khi mà nhất là khi yêu cầu đóng một cái khoản phí nào đó.
Một cái doanh nghiệp, một cái trang thương mại điện tử nào khi mà họ tặng khách hàng một món quà nào đó mà lại họ yêu cầu đóng bất cứ một khoản thuế phí nào cả.
Cái điều này là cái điều không hợp lý.
Đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo qua mạng internet thì bây giờ gần như là nhóm tội phạm xuyên quốc gia và sử dụng các cái rất nhiều cái kịch bản đã được định sẵn.
Thậm chí những đối tượng thực hiện nghi lừa đảo đó lại không trực tiếp thực hiện mà lại ép buộc những người khác thực hiện với kịch bản mà các đối tượng đã dựng lên.
Chính vì vậy là những cuộc gọi, những tin nhắn, những cái thông tin về lừa đảo xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội, mạng internet mà không chỉ ở Việt Nam.
Ở rất nhiều quốc gia Đông Nam Á, châu Á xảy ra trường hợp như vậy.
Trước tình trạng giả mạo nhân viên sàn thương mại để lừa đảo khách hàng, các sàn thương mại điện tử cũng đã ra thông báo cho biết.
Khi có chương trình tặng quà tri ân khách hàng sẽ gửi thông báo trực tiếp đến người dùng tại mục thông báo trên ứng dụng Shopee.
Hoặc gọi điện thoại cho khách hàng sẽ hiển thị.
Tên của sàn thương mại đó. Đặc biệt, tất cả quà tặng sẽ hoàn toàn miễn phí vận chuyển. Khách hàng nhận thưởng sẽ không phải trả thêm bất kỳ khoản phí nào khác.
Sáng nay ngày 28 tháng 10, triển lãm quốc tế đổi mới sáng tạo Việt Nam năm 2023 đã diễn ra tại Trung tâm Đổi mới sáng tạo Quốc gia.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc, Hà Nội.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cùng Viện Nghiên cứu Tâm Anh đã vinh dự được lựa chọn.
Giới thiệu ba công nghệ hiện đại bậc nhất thế giới đang áp dụng ngay tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Là robot phẫu thuật sọ não, thiết bị nuôi phôi thai và thiết bị dẫn đường thực tế ảo trong phẫu thuật thay khớp.
Cả ba công nghệ này đều được hỗ trợ bởi ứng dụng trí tuệ nhân tạo AI.
Gian hàng của hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đã được Thủ tướng Phạm Minh Chính ghé thăm.
Và quan tâm tới việc ứng dụng các công nghệ hiện đại này trong khám chữa bệnh.
Những trang thiết bị, máy móc mà hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh đang sở hữu và giới thiệu tại triển lãm.
Đều thuộc hàng hiếm trên thế giới, như robot mổ não ứng dụng AI mới chỉ có mặt ở 10 quốc gia trên thế giới.
Nhờ khả năng tích hợp và hòa hình nhiều thiết bị chẩn đoán hình ảnh như MRI, CT, siêu âm mạch máu của robot.
Các bác sĩ nhìn được toàn bộ cấu trúc não để thực hiện cuộc phẫu thuật mà không làm tổn thương những vùng não lành.
Hoặc bó sợi thần kinh, bảo tồn các chức năng quan trọng của người bệnh.
Ngoài robot mổ não ứng dụng AI, Tâm Anh còn giới thiệu hệ thống máy nuôi cấy phôi ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Thiết bị dẫn đường thực tế ảo trong phẫu thuật thay khớp.
Những công nghệ hiện đại này đã góp phần nâng cao hiệu quả chẩn đoán, điều trị nhiều bệnh lý tại bệnh viện.
Như đạt được tỷ lệ thành công cao ở mức kỷ lục hơn 70% trong điều trị hiếm muộn.
Tây Nguyên có vị trí chiến lược đặc biệt quan trọng về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh của đất nước.
Trong suốt hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc, đồng bào các dân tộc nơi đây đã đoàn kết chiến đấu chống ngoại xâm.
Góp phần to lớn vào thắng lợi của sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Ngày nay, tinh thần đoàn kết ấy được thể hiện bằng cách giúp nhau làm nghèo, giảm nghèo, làm kinh tế giỏi.
Sau khi trở về cuộc sống đời thường, 195 cựu chiến binh ở xã Đắk Nia, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã lập quỹ vì đồng đội.
Mỗi người đóng 10 triệu đồng.
Nguồn vốn này không chỉ giúp các cựu chiến binh mà còn giúp nhiều hộ nghèo trên địa bàn được tiếp cận.
Điều đáng mừng là hầu hết những hộ được cho vay đã vươn lên thoát nghèo và chỉ sau 2-3 năm đã tự trả lại nguồn vốn để các hộ khó khăn hơn được vay. Từ cái đồng vốn đó là bắt đầu tôi lấy mua giống rồi mua cây con, tôi làm chịu thương chịu khó thì bây giờ cũng gọi là kinh tế gia đình cũng tạm ổn, có tiền nuôi con đi học. Vay trong 2 năm là bắt đầu là ta lại hoàn lại để cho hội viên khác vay.
Chúng tôi tiếp tục xây dựng nhiều mô hình hơn nữa để tạo công ăn việc làm tốt hơn nữa, để cho hội viên chúng ta được tiếp cận những nguồn vốn để giúp nhau giảm nghèo cũng như làm kinh tế giỏi.
Ea Sin là một xã vùng sâu đặc biệt khó khăn của huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk. Các buôn làng đã cùng nhau chọn cách thoát nghèo từ văn hóa truyền thống.
Với sự hỗ trợ liên kết đầu ra của chính quyền địa phương, nhiều mô hình được thành lập như mô hình mây che đan.
Mô hình rượu cần. Nhờ đó, những năm qua, đời sống kinh tế xã hội ở Ea Sin đã khởi sắc, tỷ lệ thoát nghèo vượt chỉ tiêu đề ra.
Từ những cái mô hình này thì từng bước thay đổi nếp nghĩ, cách làm cho người đồng bào dân tộc thiểu số vươn lên thoát nghèo và có những cái hộ thì đã tự nguyện làm đơn xin thoát khỏi hộ nghèo.
Bên cạnh đó, công tác chuyển giao và tiếp thu tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất được đẩy mạnh.
Các mô hình giúp nhau chuyển đổi cơ cấu kinh tế, giải quyết việc.
Làm được Mặt trận Tổ quốc các cấp và các tổ chức thành viên vận động nhân dân thực hiện có hiệu quả, góp phần quan trọng trong công tác giảm nghèo bền vững.
Đồng bào dân tộc thiểu số luôn tích cực thi đua lao động sản xuất, chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi và ứng dụng khoa học kỹ thuật vào trong sản xuất.
Tạo nên một cái khối sức mạnh to lớn trong đại đoàn kết các dân tộc tỉnh nhà.
Nghị quyết 23 của Bộ Chính trị là một cơ hội rất lớn để Tây Nguyên tạo bước chuyển mới, mạnh mẽ hơn trong phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh.
Để thực hiện thắng lợi nghị quyết này, rất cần tinh thần trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền các tỉnh Tây Nguyên cùng sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Trong 2 ngày là 28 và 29 tháng 10, tại Hội trường Thống nhất quận 1 thành phố Hồ Chí Minh diễn ra vòng chung kết cuộc thi Dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 9 năm 2022.
Tham gia tranh tài vòng chung kết có 37 dự án đến từ 25 tỉnh thành ở khắp cả các vùng miền trên cả nước.
Từ khi phát động cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh lần thứ 9 vào tháng 5 năm 2000.
Đến cuối tháng 7, có 178 cá nhân và tập thể gửi dự án tham gia đến từ 36 tỉnh thành.
Kết quả đã chọn ra 108 dự án vào vòng bán kết của 33 tỉnh thành, trong đó 51 dự án nhóm, 57 dự án cá nhân.
Sau 3 vòng bán kết ở 3 khu vực là Bến Tre, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, cuộc thi dự án khởi nghiệp xanh năm 2023 đã tìm ra 37 dự án vào thi chung kết.
Trong đó, tỉnh Bắc Kạn là địa phương có số dự án vào chung kết nhiều nhất với.
Đồng Tháp, Quảng Nam mỗi địa phương 3 dự án, Thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh, Đắk Lắk, Lâm Đồng, Nghệ An, Thanh Hóa mỗi địa phương 2 dự án, các tỉnh còn lại một dự án. Bên cạnh đó, chương trình khởi nghiệp xanh của Trung tâm
Từ đầu năm 2023, Trung tâm Nghiên cứu Kinh doanh và Hỗ trợ Doanh nghiệp đã tổ chức 14 lớp tập huấn tại khắp các tỉnh, thành phố.
Qua đó, đã tạo điều kiện để các doanh nông trẻ nâng cao kiến thức và kỹ năng cần thiết để thực hiện thành công dự án.
Chương trình đã lan tỏa thông điệp về khởi nghiệp xanh trong lĩnh vực nông nghiệp, du lịch canh nông, đổi mới sáng tạo, phát huy tài nguyên bản địa.
Từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 4 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra triển lãm nội thất bền vững Reborn Decor với thông điệp sống xanh, giảm rác thải nhựa.
Với chủ đề Từ thùng rác đến kho báu, From Trash to Treasure, triển lãm do nhóm dự án Reborn Decor thực hiện nhằm lan tỏa ý nghĩa và tinh thần của việc sử dụng vật liệu tái chế.
Để giảm thiểu tác động tiêu cực đến môi trường, đặc biệt là rác thải nhựa.
Tại triển lãm lần này, nhóm dự án Reborn Decor giới thiệu những ý tưởng độc đáo về cách tái chế các vật liệu nhựa thành sản phẩm trang trí nhà cửa và nội thất hữu ích.
Với 20 tác phẩm nội thất làm từ tấm nhựa tái chế, được thiết kế bởi các sinh viên trường Đại học Tôn Đức Thắng, trường Đại học Kiến trúc Tp Hcm.
Cùng với sự đóng góp của các nhà thiết kế đến từ các nước, sinh viên trường đại học Bangka Belitung, Indonesia.
Các sản phẩm trưng bày tại triển lãm sẽ được nhóm tổ chức đấu giá vào ngày 29 tháng 11.
Toàn bộ số tiền thu được từ đấu giá sẽ được dùng để xây dựng khu vui chơi xanh tại Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Sau khi tư vấn sức khỏe qua điện thoại và trên các nền tảng mạng xã hội, một số đối tượng tự xưng là nhân viên y tế đã chào mời bệnh nhân ở Cà Mau mua thuốc hoặc là thực phẩm chức năng.
Phó Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau Trương Minh Kiển cảnh báo người dân cần phải tỉnh táo, đừng tin vào các đối tượng này.
Mà tiền mất tật mang.
Ngày 26 tháng 10, ông Trương Minh Kiển, Phó Giám đốc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau xác nhận.
Bệnh viện đã có thông báo, cảnh báo về việc một số đối tượng xưng nhân viên y tế tư vấn sức khỏe bằng hình thức trực tuyến.
Rồi mời mua thuốc, thực phẩm chức năng để trục lợi bất chính.
Ông Kiển cho biết, bệnh viện không liên kết với bất kỳ hệ thống chăm sóc sức khỏe mẹ và bé, thuốc và thực phẩm chức năng nào bằng hình thức trực tuyến.
Người dân cần tỉnh táo trước những lời chào mời của các đối tượng tự xưng để không bị tiền mất tật mang.
Theo thông tin ban đầu, trước đó, nhiều người nhà bệnh nhân phản ánh đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Cà Mau.
Về việc một số đối tượng tự xưng là bác sĩ, nhân viên y tế, nhắn tin qua nền tảng mạng xã hội.
Gọi điện cung cấp kết quả sinh nở của bệnh nhân tại bệnh viện.
Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư An Giang ghi nhận.
Sau khi công chiếu phim Đất rừng phương Nam, nhiều khách du lịch đã tò mò.
Và hiếu kỳ tìm về tham quan rừng tràm Trà Sư cũng như là nhiều địa điểm du lịch lân cận.
Rừng tràm Trà Sư nằm trong tuyến du lịch liên hoàn.
Núi Sam, núi Cấm, Đồ Tức Dục và khu thương mại cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Được du khách trong và ngoài nước yêu thích.
Những năm gần đây, ngành du lịch An Giang đã đầu tư xây dựng nhiều cơ sở hạ tầng.
Như đường vào rừng tràm, bãi đậu xe cho khách tham quan.
In ấn các tờ rơi giới thiệu về du lịch rừng tràm.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp đầu tư khai thác dịch vụ du lịch.
Đặc biệt, sau khi nơi đây được chọn làm bối cảnh phục dựng khu chợ nổi miền Tây.
Trong phim Đất rừng phương Nam thì rừng tràm Trà Sư bỗng hot hơn bao giờ hết.
Thu hút nhiều du khách.
Với bối cảnh được đầu tư nhất phim, đại diện ekip cho biết đã huy động gần 400 diễn viên quần chúng.
May mới 500 bộ đồ và đóng hơn 50 chiếc thuyền gỗ tại nhà xưởng Đồng Tháp.
Ban quản lý khu du lịch sinh thái rừng tràm Trà Sư căng băng rôn hai bên bờ.
In dòng chữ "Phim trường đất rừng phương Nam" để lưu giữ kỷ niệm.
Trên bờ, một số nhà lá gian hàng biển hiệu đạo cụ của bộ phim được giữ nguyên hiện trạng.
Để du khách tham quan check in.
Một góc bối cảnh của phim với quầy bán thịt, hiệu buôn vải, tiệm vàng, cầm đồ được giữ lại.
Khu vực này đang thu hút sự chú ý của nhiều du khách.
Nếu du khách Việt thích thú đến đây bởi bối cảnh bộ phim đang gây sốt.
Thì với khách quốc tế, bối cảnh này rất lạ mắt và độc đáo.
Thưa quý vị, những năm gần đây, lễ hội hóa trang Halloween ngày càng được nhiều người Việt Nam.
Đón nhận và hưởng ứng.
Thị trường các sản phẩm đồ chơi, phụ kiện trang trí, hóa trang cũng vì thế mà sôi động hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các cửa hàng chuyên bán đồ Halloween cũng khá nhộn nhịp với hàng loạt đồ chơi.
Đồ trang trí đa dạng mẫu mã, chủng loại như lồng đèn bí ngô hình khuôn mặt.
Những chiếc mũ phù thủy bí ẩn.
Mặt nạ ma quái cùng các bộ trang phục rực rỡ màu sắc.
Đây cũng là dịp để các bạn trẻ có cơ hội mua sắm đồ hóa trang.
Và vì thế, những mặt hàng này cũng trở nên đắt khách.
Những cái hoạt động trong cái mùa Halloween, tất cả những cái concept ở quán thì chúng tôi tự tự lên ý tưởng và tự trang trí hết. Tại vì hầu như tất cả các bạn ở đây, các bạn khá là trẻ, các bạn cũng rất là cập nhật, rất là nắm bắt được cái trend của những cái mùa á. Halloween là một lễ hội thường niên được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Đây được xem như một lễ hội vui nhất trong năm, đặc biệt là đối với giới trẻ.
Bởi họ không chỉ được tham gia nhiều trò chơi vô cùng độc lạ và hấp dẫn.
Mà còn được hóa trang thành nhân vật mình yêu thích.
Trước kia, lễ hội Halloween chỉ diễn ra ở các nước phương Tây.
Thì ngày nay đã trở thành một sự kiện văn hóa được người dân trên toàn thế giới hưởng ứng.
Thưa quý vị, đoạn video quảng cáo xe điện với phần trình diễn chồng đầu.
Của hai nghệ sĩ quốc cơ quốc nghiệp đã phải gỡ xuống khỏi mạng xã hội.
Sau nhiều ý kiến trái chiều.
Vụ việc một lần nữa là lời nhắc nhở cho các nhà sản xuất quảng cáo.
Phải tuân thủ quy định của pháp luật.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Ngày 21 tháng 10, cùng với sự kiện ra mắt sản phẩm mới.
Nhãn hàng Đạt Bike đã tung ra đoạn video quảng bá.
Với phần trình diễn vừa chồng đầu vừa lái xe.
Của hai nghệ sĩ quốc cơ quốc nghiệp.
Tuy nhiên, đoạn TVC này lại gây tranh cãi vì ra mắt ngay sau khi sự kiện.
Người mẫu Ngọc Trinh bị tạm giam liên quan đến hành vi khi tham gia giao thông.
Bằng xe hai bánh.
Nghệ sĩ Quốc Nghiệp cũng đã có buổi làm việc với cơ quan chức năng.
Sau sự cố nói trên.
Như là cái TVC quảng cáo của một cái nhãn hàng Singum, họ đội nón bảo hiểm, họ đi, họ chạy xe máy ở trên dây, tất nhiên đó là ghép thôi. Rồi là những cái quảng cáo của nước tăng lực, người ta cũng nhảy lên những cái xe, những cái tàu hỏa này kia các thứ. Nhưng mà thực ra là chưa bao giờ bị ồn ào, chưa bao giờ bị có vấn đề.
Cho đến khi mà xuất hiện cái vụ của cô Ngọc Trinh.
Chính cái vụ của cô Ngọc Trinh thì mới khiến cho.
Cái câu chuyện của quốc cơ quốc nghiệp nó trở thành một cái thứ ồn ào.
Và cái câu chuyện của Ngọc Trinh nó lại có cái yếu tố hình sự ở trong đấy.
Là tại sao cô kia lại như thế này mà hai cái anh chàng này thì lại không sao.
Chứ còn cái thời điểm trước thì là mọi người có cái suy nghĩ là.
Ôi, chỉ là quay một cái TVC thôi mà, thì có gì đâu mà ghê gớm đến vậy.
Quay những cái clip lên trên mạng thôi mà.
Nhưng mà bản chất cái câu chuyện của Ngọc Trinh.
Nó không phải là cái câu chuyện quay clip.
Mà là cái câu chuyện là gây rối trật tự công cộng.
Hiện nay, các sản phẩm quảng cáo đều phải tuân theo các quy định.
Của luật quảng cáo năm 2012, không được vi phạm điều 8.
Về các hành vi bị cấm trong hoạt động quảng cáo.
Việc tiến hành hoạt động quảng cáo gây ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
An toàn xã hội là hành vi bị nghiêm cấm.
Trường hợp quảng cáo có đoàn người từ ba người trở lên cùng thực hiện.
Phải thông báo cho Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch địa phương.
Trước 15 ngày để được sự đồng ý.
Sản phẩm quảng cáo là clip được ghi hình, có âm thanh.
Và phải đảm bảo không trái quy định của pháp luật, đúng thuần phong mỹ tục.
Người quảng cáo, người kinh doanh dịch vụ quảng cáo.
Phải đảm bảo và chịu trách nhiệm đối với nội dung sản phẩm quảng cáo.
Tuy nhiên sắp tới, quy định của luật quảng cáo.
Đang được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cùng Bộ Thông tin Truyền thông phối hợp.
Để mở rộng, áp dụng quản lý hoạt động livestream.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Bởi hình thức livestream trong những năm qua.
Trở thành kênh bán hàng chính của không ít nhãn hàng.
Tuy nhiên, hiện tượng nhiều người nổi tiếng.
Lợi dụng livestream để giới thiệu sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Nó sai lệch chức năng sản phẩm.
Đã khiến dư luận bức xúc.
Không chỉ trong quảng cáo.
Ở trong bất cứ cái loại hình thông tin nào.
Thì khi truyền tải thông tin đến cho một số lượng lớn người dùng.
Thì chúng ta cần phải truyền tải cái thông tin đó là chính xác.
Việc mà xuyên tạc hay là bóp méo.
Cái thông tin đó dưới bất cứ hình thức nào.
Cũng đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Thì ở trong trường hợp này, những cái người quảng cáo.
Những cái người mà influencer, KOL.
Là những cái người người ta chuyển tải cái thông điệp.
Hay chính xác hơn là người ta chuyển tải.
Nội dung từ nhà sản xuất cái sản phẩm.
Dịch vụ đó đến cho người dùng.
Thì những cái thông tin đó nó phải đúng.
Nếu như cái thông tin đó nó không đúng.
Thì trong một số trường hợp thì mới chỉ tạm thời coi.
là việc truyền đải thông tin không đúng thôi
Nhưng nếu những thông tin không đúng đó.
Nó gây thất thiệt đó, nó gây ra cái thiệt hại cho người dùng.
Thì hoàn toàn có thể được quy vào các cái tội hình sự.
Với những cái phương án mà pháp luật đưa ra như thế.
Thì bản thân những người mà được có cái nghĩa vụ.
Là truyền tải cái thông điệp quảng cáo đó.
Họ cần phải nghiên cứu kỹ hơn, tìm hiểu đầy đủ.
Sát sao và đúng đắn hơn về những thông tin họ đưa ra.
Mới đây, Công an tp Thủ Đức nhận định.
Vụ của Quốc Cơ Quốc Nghiệp điều khiển xe máy điện chồng đầu.
Có bản chất khác với vụ việc người mẫu Ngọc Trinh.
Điều khiển xe mô tô biểu diễn trên tuyến đường giao thông.
Đây là một dự án quảng cáo có nhiều tổ chức và cá nhân cùng thực hiện.
Trong đó mỗi tổ chức cá nhân được phân công một vai trò.
Nhiệm vụ cụ thể, quy định rõ theo hợp đồng đã ký kết giữa các bên.
Khu vực quay phim ghi hình là tuyến đường thuộc phường An Khánh.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là tuyến đường chưa được kết nối giao thông.
Vào mạng lưới giao thông đường bộ có rào chắn.
Ngăn không cho phương tiện lưu thông.
Đơn vị làm quảng cáo có xin phép đại diện công ty Thuận Việt và có sự đồng ý.
Khi thực hiện quay phim ghi hình, có đầy đủ các đội ngũ sáng tạo.
Sản xuất, kỹ thuật, hậu cần, diễn viên, trang thiết bị, phương tiện.
Người bảo hộ, diễn viên đóng thế.
Khu vực quay phim ghi hình có rào chắn, bảo vệ gác chắn.
Không để người không phận sự vào khu vực đang có ghi hình.
Có đội ngũ y tế, có bảo hiểm tai nạn cho toàn bộ đội ngũ sản xuất diễn viên.
Trong clip có ghi rõ thông tin khuyến cáo.
Được thực hiện bởi các nghệ sĩ chuyên nghiệp trong khu vực được kiểm soát.
Vui lòng người xem không thử theo bất cứ hình thức nào.
Công an tp Thủ Đức nhận định.
Đây là vụ việc hành chính không có dấu hiệu tội phạm.
Quá trình làm việc các tổ chức và cá nhân liên quan.
Cơ quan công an đã phát hiện những vi phạm thuộc lĩnh vực khác.
Sẽ kiến nghị cơ quan chức năng xử lý theo quy định.